Tiếp tục thử tên lửa đạn đạo.
Quốc hội Montenegro phê chuẩn việc gia nhập NATO.
Trong chuyến công tác tại Nghệ An, tối ngày 28 tháng 4, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác đã về thăm và thắp hương.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, thăm khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác.
Thành kính dâng hương dâng hoa, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và nhân dân ta.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Sự nghiệp vĩ đại, tấm gương cao đẹp của người luôn sống mãi với non sông đất nước Việt Nam.
Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh luôn là nền tảng tư tưởng, kim chỉ nam cho mọi hành động.
Soi đường chỉ lối cho cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Thực hiện di huấn thiêng liêng của Người, trong nhiều năm qua, Đảng Cộng sản Việt Nam đã lãnh đạo toàn dân, toàn quân đoàn kết.
Phấn đấu, thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đến thăm khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ sự hy sinh.
Xương máu của các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong đã ngã xuống vì độc lập cho dân tộc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang động viên cán bộ nhân viên của khu di tích bảo vệ.
Gìn giữ các giá trị lịch sử nhân văn của khu di tích và vùng đất Trung Bồn.
Để giáo dục lòng yêu nước cho các thế hệ người dân Việt Nam tới đây thăm viếng.
Khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn, nơi cách đây 49 năm, ngày 31 tháng 10 năm 1900.
Ba chiến sĩ thanh niên xung phong tiểu đội thép, tiểu đội cảm tử thuộc đại đội 313.
Tổng đội Thanh niên xung phong chống Mỹ cứu nước đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, địa danh Truông Bồn là một trọng điểm giao thông quan trọng.
Nơi kết nối các tuyến đường huyết mạch từ hậu phương lớn miền Bắc.
Chi viện sức người sức của cho tiền tuyến lớn miền Nam.
Ngày 28 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Vĩnh Long.
Đã lòng trọng tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh 1992.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Cùng lãnh đạo tỉnh, các sở ban ngành và đông đảo quần chúng nhân dân đã đến dự.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân của Vĩnh Long giai đoạn 1992-2016 đạt 8,18% một năm.
Tổng sản phẩm trên địa bàn năm 2016 đạt trên 43 tỷ đồng.
Tổng thu ngân sách năm 2016 đạt trên 5.823 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Vĩnh Long.
Qua 25 năm xây dựng và phát triển, đồng chí mong muốn tỉnh tiếp tục phát huy tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Để đưa Vĩnh Long phát triển cao hơn, đóng góp vào sự phát triển chung của cả nước.
Dịp này, tỉnh Vĩnh Long vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tối ngày 28 tháng 4, tại khu du lịch Xuân Thành, huyện Nghi Xuân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức lễ khai trương mùa du lịch biển năm hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương.
Đại diện Đại sứ quán các nước Lào, Thái Lan cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tham dự buổi lễ.
Với 137 km bờ biển trải dài từ Nghi Xuân đến Kỳ Anh.
Biển Hà Tĩnh đang thu hút đông đảo du khách.
Trong nước và quốc tế. Những năm gần đây, tỉnh đã quan tâm đầu tư phát triển du lịch.
Hệ thống cơ sở hạ tầng, các khu lưu trú khang trang ngày một nhiều thêm.
Sau sự cố môi trường biển từ tháng 4 năm 2016, với sự hỗ trợ của chính phủ, các ban bộ ngành trung ương.
Nỗ lực của cấp ủy chính quyền các cấp và đại bộ phận nhân dân, du lịch biển đang từng bước phục hồi.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đánh trống khai trương mùa du lịch biển năm 2017 của tỉnh Hà Tĩnh.
Tiếp đó là chương trình nghệ thuật Xuân Thành Biển Hát với các ca khúc ca ngợi quê hương con người.
Nằm trong chương trình khai trương mùa du lịch biển năm 2017 còn có nhiều hoạt động văn hóa thể thao thiết thực mới lạ.
Nhân dịp kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, sáng nay, đoàn cán bộ của tỉnh Cà Mau đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Nghĩa trang 10 liệt sĩ khởi nghĩa Hòn Khoai và dâng hoa hương tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đồng chí lãnh đạo của tỉnh đã thắp hương lên từng ngôi mộ, bày tỏ lòng tri ân công lao các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh cho sự nghiệp giải phóng đất nước, giành độc lập tự do cho dân tộc.
Trước vong linh của Bác, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Cà Mau hứa sẽ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của Đảng.
Nguyện học tập và làm theo tư tưởng tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, khắc phục khó khăn, không ngừng phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao đời sống cho nhân dân, xây dựng quê hương đất nước ngày thêm phồn thịnh.
Mới đây, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức trọng thể lễ meeting kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và 40 năm ngày khánh thành trụ sở đầu tiên của Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Pháp.
Phát biểu khai mạc lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh.
Chiến thắng 30 tháng 4 là thành quả vĩ đại nhất của sự nghiệp giải phóng dân tộc do Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Là trang sử hào hùng và trói lọi trên con đường dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Hoài Trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè Pháp về những sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần.
Đã kề vai sát cánh với nhân dân Việt Nam trong suốt cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau hơn 30 năm đổi mới, tiềm lực kinh tế, uy tín, vị thế quốc tế của đất nước được nâng cao.
Sức mạnh tổng hợp của quốc gia đã tăng lên nhiều, tạo ra thế và lực mới cho đất nước tiếp tục đi lên.

thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc

thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần

thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần

thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần

đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần

đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc

đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
thứ trưởng lê hoài trung bày tỏ lòng biết ơn chân thành tới các bạn bè pháp về những sự ủng hộ giúp đỡ quý báu cả về vật chất lẫn tinh thần
đã kể vài sát cánh với nhân dân việt nam trong suốt cuộc kháng chiến chống mỹ cứu nước và giữ nước của dân tộc
Tồn và phát huy di sản văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên. Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên tiếp tục thử tên lửa đạn đạo.
Quốc hội Montenegro phê chuẩn việc gia nhập NATO.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Triều Tiên đã thực hiện một vụ thử tên lửa đạn đạo từ một địa điểm ở phía bắc thủ đô.